Tại hội nghị Hội đồng điều phối ASEAN lần thứ 34 diễn ra ngày hôm qua, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN đã nhất trí thông qua và trình văn kiện tuyên bố hòa hợp ASEAN 4 lên hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 xem xét thông qua trong ngày hôm nay.
Đây là văn kiện quan trọng và có ý nghĩa chiến lược đối với sự phát triển tương lai của ASEAN.
Tuyên bố hòa hợp ASEAN 4 là sáng kiến của Chủ tịch ASEAN Indonesia năm 2023 và sẽ đóng vai trò là nền tảng cho tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm 2045, giúp củng cố ASEAN để giải quyết các thách thức khác nhau trong tương lai.
Công tác xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2045 bắt đầu được khởi động trong năm nay dưới sự chỉ đạo của nhóm đặc trách cấp cao về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau năm 2025 do.

Kiến tầm nhìn này sẽ được thông qua vào năm 2025.
Trước đó, ASEAN đã thông qua tuyên bố hòa hợp ASEAN 1 và 2, hay còn gọi là tuyên bố Bali 1 vào năm 1976 và tuyên bố Bali 2 vào năm 2003.
Năm 2011, Hội nghị cấp cao ASEAN tại Bali cũng thông qua tuyên bố Bali về cộng đồng ASEAN trong cộng đồng các quốc gia toàn cầu.
Hãng thông tấn chính thức ANP của Niger đưa tin, nước này hôm qua đã mở lại không phận, gần một tháng sau khi áp đặt lệnh cấm.
Sau cuộc đảo chính quân sự hồi tháng 7 vừa qua.
Theo nguồn tin trên, không phận của Niger đã mở trở lại đối với tất cả các chuyến bay thương mại nội địa và quốc tế.
Tất cả dịch vụ mặt đất tại sân bay cũng đã được nối lại.
Tuy nhiên, Niger vẫn đóng cửa không phận đối với tất cả chuyến bay quân sự.
Ngoài ra, những chuyến bay khác cần được cơ quan điều hành bay của Niger cấp phép bay trước khi ra vào không phận của nước này.
Sau cuộc đảo chính hôm 26 tháng 7, lãnh đạo quân sự ở Niger đã đóng cửa không phận nước này.
Ngày 2 tháng 8, chính quyền quân sự ở Niger thông báo đã mở lại biên giới trên bộ và trên không với 5 nước láng giềng.
Tuy nhiên, ngày 6 tháng 8, biện pháp này đã bị bãi bỏ sau khi các nước thuộc Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi, ECOWAS.
Cảnh báo sẽ áp dụng các biện pháp can thiệp quân sự để khôi phục trật tự hiến pháp ở Niger.
Sau khi thời hạn tối hậu thư do ECOWAS đưa ra đối với chính quyền quân sự ở Niger đã trôi qua.
Cũng trong ngày hôm qua, tướng Brice Oligui Nguema.
Đã tuyên thệ nhậm chức tổng thống chuyển tiếp ở Gabon trong một buổi lễ được truyền hình trực tiếp.
Trong một tuyên bố, tướng Oligui tuyên bố ông sẽ khôi phục chính quyền dân sự thông qua các cuộc bầu cử tự do.
Minh bạch và đáng tin cậy sau quá trình chuyển tiếp, song không đưa ra mốc thời gian cụ thể.
Ông cũng cho biết sẽ nỗ lực soạn thảo hiến pháp mới và sẽ đưa ra trưng cầu dân ý.
Trước đó, hôm 30 tháng 8, một số sĩ quan cấp cao quân đội Gabon tuyên bố lên nắm quyền lãnh đạo đất nước.
Đồng thời giải tán chính phủ, thượng viện, hạ viện và tòa án hiến pháp.
Động thái này diễn ra sau khi cơ quan bầu cử nhà nước thông báo.
Tổng thống Ali Bongo Ondimba, 64 tuổi, đắc cử nhiệm kỳ thứ ba.
Đây là cuộc đảo chính quân sự thứ 8 tại khu vực Tây và Trung châu Phi kể từ năm 2000.
Phản ứng trước động thái trên, Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Trung Phi đã ra quyết định đình chỉ tư cách thành viên của Gabon.
Sau cuộc đảo chính quân sự ở nước này vào tuần trước.
Các nhà lãnh đạo Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Trung Phi lên án việc sử dụng vũ lực để giải quyết xung đột chính trị.
Đồng thời kêu gọi nhanh chóng quay trở lại trật tự hiến pháp ở Gabon.
Trong bối cảnh ước tính sẽ có hơn 1,8 triệu người dự kiến rời khỏi Sudan chạy trốn sang năm quốc gia láng giềng trong giai đoạn vào cuối năm nay.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR đang kêu gọi các quốc gia và các nhà tài trợ quốc tế quyên góp 1 tỷ đô la Mỹ cho các quỹ hỗ trợ.
Mức kinh phí trên tăng gấp đôi so với dự báo hồi tháng 5 do các yếu tố như chi phí và nhu cầu tị nạn ngày càng tăng.
Trong đó đáng quan ngại nhất là sự thiếu hụt nghiêm trọng nguồn viện trợ cho người tị nạn ở các khu vực vùng sâu.
Hẻo lánh, khó tiếp cận và có tình hình thời tiết khắc nghiệt.
Cuộc xung đột kéo dài gần 5 tháng qua giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự RSF.
Đã cướp đi mạng sống của khoảng 5.000 người, chủ yếu là dân thường.
Đồng thời khiến khoảng 4,6 triệu người phải chạy trốn tại các nước láng giềng.
Vốn cũng đang gặp nhiều khó khăn trong việc hỗ trợ hàng trăm nghìn người tị nạn.
Hội nghị thượng đỉnh đầu tiên về khí hậu của châu Phi hôm qua đã khai mạc tại Kenya.
Trong nỗ lực nhằm thống nhất quan điểm chung của các nước tại châu lục này.
Trước khi bắt đầu các hội nghị toàn cầu về khí hậu.
Cũng như thảo luận về việc huy động quỹ đầu tư cho các ưu tiên về môi trường tại châu Phi.
Trong ngày đầu tiên của hội nghị kéo dài.
3 ngày này, giới chức chính phủ, lãnh đạo doanh nghiệp cùng các tổ chức vận động về môi trường.
Sẽ thảo luận về các biện pháp nhằm mở rộng quy mô tài trợ về môi trường và thị trường carbon.
Các khoản đầu tư cho việc thích ứng với nền nhiệt tăng cao cũng như biến đổi hệ thống thực phẩm.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Môi trường Ai Cập Yasmin Fouad đã nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc tăng cường tài chính cho thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bà Fouad kêu gọi lãnh đạo các quốc gia phát triển thực hiện cam kết của mình.
Bằng cách cung cấp hỗ trợ cần thiết cho các nước đang phát triển để mở rộng các hoạt động thích ứng.
Trong khi đó, đặc phái viên Mỹ về biến đổi khí hậu John Kerry cho rằng thị trường mua bán chứng chỉ carbon.
Là rất cần thiết trong vai trò như một công cụ ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ông khẳng định châu Phi và các nước Nam bán cầu có thể được hưởng lợi nếu thị trường carbon phát triển.
Dự kiến trong ngày 5 tháng 9, hội nghị sẽ ra một tuyên bố chung về quan điểm của châu Phi.
Trước khi diễn ra các hội nghị của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu diễn ra trong tháng này ở New York.
Và hội nghị COP28 tại UAE vào cuối tháng 11.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Đầu tháng 9 này là ngày học sinh nhiều nước trên thế giới sẽ khai giảng, bắt đầu một năm học mới.
Tại Mỹ, hàng trăm học khu đang nỗ lực giải quyết tình trạng thiếu giáo viên.
Cũng như nâng cao chất lượng cuộc sống cho học sinh và giảng viên bằng một bước thay đổi lớn, học 4 ngày một tuần.
Xu hướng làm việc 4 ngày một tuần.
Đã gia tăng tại các công ty và trường học ở Mỹ kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Nhiều người cảm thấy hình thức này đem lại lợi ích vì có thêm một ngày nghỉ so với trước đây.
Ở các trường học, hầu hết học sinh và giáo viên được nghỉ thứ sáu hoặc thứ hai.
Cùng lúc đó, các ngày học trong tuần sẽ kéo dài thêm một chút để bù cho ngày còn thiếu.
Theo các chuyên gia, việc triển khai lịch học 4 ngày là biện pháp đối phó với các vấn đề giáo dục phát sinh thời kỳ đại dịch.
Trong đó có việc giữ chân giáo viên và học sinh nghỉ vắng mặt.
Bước thay đổi này đang được đại đa số phụ huynh ủng hộ.
Dù vậy, việc bỏ một ngày tới trường vẫn gây ra một số lo ngại.
Điển hình là việc phụ huynh gặp khó khăn để tìm người giữ trẻ, trong khi nhà trường khó đảm bảo bữa ăn cho học sinh.
Ngoài ra, một số phụ huynh cũng lo ngại con em mình sẽ bị mệt mỏi sau những ngày học dài hơn.
Thủ đô Paris của Pháp đang có kế hoạch mở rộng hệ thống làm mát đô thị lấy nước từ sông Seine.
Điều này nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng về điều hòa không khí.
Đồng thời hạn chế lượng khí thải carbon ra môi trường.
Thành phố có kế hoạch phát triển hệ thống này ở các khu vực phía nam thành phố.
Cũng như mở rộng đến các bệnh viện, trung tâm chăm sóc ba ngày và viện dưỡng lão.
Mục đích là tăng gấp 3 mạng lưới lên 252 km vào năm 2042.
Biến hệ thống này trở thành mạng lưới làm mát đô thị lớn nhất thế giới.
Nằm ở sâu dưới lòng thủ đô Paris 30 mét.
Hệ thống làm mát đô thị có thể giúp giảm nhiệt hơn 1,8 độ C so với việc sử dụng điều hòa ở khắp thành phố.
Công dụng của nó là bơm nước lạnh qua mê cung đường ống dài 89 km để làm mát không khí cho hơn 700 địa điểm khác nhau.
Thưa quý vị, nấm là một trong những thực phẩm tốt cho sức khỏe.
Cung cấp giá trị dinh dưỡng cao và có khả năng thay thế được một số loại thịt.
Hiện nay, nhiều nơi trên thế giới đã sử dụng nấm để tạo ra nhiều món ăn thuần chay.
Không chỉ mang lại lợi ích về mặt sức khỏe mà còn có ý nghĩa bảo vệ môi trường, giảm phát thải nhà kính.
Và để tối ưu hơn nữa lợi ích của nấm đối với môi trường và sự phát triển bền vững.
Một doanh nhân người Bồ Đào Nha đã phát triển mô hình sản xuất nấm từ bã cà phê.
Tận dụng việc tái chế nhằm bảo vệ môi trường, mở ra mô hình nông nghiệp đô thị xanh.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay.
Đây là một loại nấm đặc biệt, khác với những loại nấm thông thường khác.
Chúng được phát triển từ bã cà phê, vốn chứa nhiều nitơ, protein, chất béo, đường bột.
Là môi trường lý tưởng cho sự sinh sản của nấm.
Loại nấm này được anh Nathan Jacquemin phát triển từ 5 năm trước.
Và đến nay, nó đã trở thành một nhân tố chính trong dự án nông nghiệp đô thị của anh mang tên Mushroom.
Nấm không chỉ là loại thực phẩm tốt cho sức khỏe mà nó còn có thể giải quyết được rất nhiều vấn đề.
Chúng không chỉ có thể trở thành thực phẩm organic mà còn có thể được sử dụng làm vật liệu xây dựng.
Bằng cách khám phá ra những tác dụng của nấm, tôi đã hiểu thế nào là lãng phí tái chế.
Sau khi hiểu rõ những tác dụng của nấm cũng như lợi ích của việc bảo vệ môi trường từ tái sử dụng bã cà phê.
Anh Nathan đã nhanh chóng tăng cường nỗ lực kinh doanh bằng cách liên hệ với các nhà hàng để tiêu thụ nấm.
Đồng thời thu gom bã cà phê từ các cửa hàng cà phê.
Không lâu sau, Nathan hợp tác với Delta Cafe, chuỗi cửa hàng cà phê lớn nhất Bồ Đào Nha.
Hàng ngày, các nhân viên tại các điểm bán cà phê khác nhau trong thành phố sẽ thu gom bã cà phê.
Và làm sạch máy bán cà phê tự động của mình, sau đó giao chúng cho Nấm Mushroom.
Chúng tôi lấy bã cà phê từ những máy bán hàng tự động để đảm bảo bã cà phê vẫn còn tươi và không bị ai chạm vào cả.
Vì vậy, ý tưởng đó đảm bảo được nguồn nguyên liệu tốt nhất cho nấm.
Nấm Mushroom nhận được 100 kg cà phê mỗi ngày từ Delta Cà phê.
Nathan cho biết việc biến bã cà phê thành nấm là một quá trình dễ dàng ở trang trại của anh.
Sau khi thu hoạch, nấm sẽ được bán cho các nhà hàng đối tác trong phạm vi 15 km tính từ trang trại của Nathan.
Chúng tôi xử lý từng chút một, sau đó chúng tôi ủ các túi từ 2 tới 3 tuần trong phòng ủ.
Nơi chúng tôi bắt chước các điều kiện tự nhiên và nấm sẽ bắt đầu phát triển từ đó.
Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí khoa học Nature, việc nhập khẩu thực phẩm trên toàn thế giới tạo ra khoảng 3 tỷ tấn khí thải carbon.
Nghiên cứu cũng mô phỏng tình huống thực phẩm được sản xuất và tiêu thụ hoàn toàn tại địa phương.
Kết quả dự đoán rằng lượng khí thải sẽ giảm lần lượt là 0,27 gigaton và 0,11 gigaton.
Mặc dù khó có thể tạo ra mô hình thực tế như vậy, song việc giảm nhập khẩu thực phẩm sẽ là một chặng đường dài.
Anh Nathan đặt mục tiêu trở thành một doanh nhân xã hội và một nông dân thành thị.
Với mục tiêu tạo ra những ảnh hưởng tích cực đến môi trường và xã hội bên cạnh việc phát triển kinh tế.
Startups that can. We can.
Tôi muốn tìm cách dung hòa giữa kinh tế và sinh thái, tận dụng, sản xuất và cố gắng tái sử dụng nhiều nhất có thể.
Chất thải mà chúng ta có thể tạo ra giá trị từ đó sẽ không bị lãng phí.
Cuối cùng, để khép lại vòng tròn sản xuất, anh Nathan lại tái sử dụng những sản phẩm phụ từ nấm và cung cấp cho thành phố Lisbon.
Họ sử dụng nó làm phân bón cho cây xanh công cộng trong thành phố.
Tôi thực sự tin rằng tác động lớn nhất mà chúng tôi có được là giáo dục mọi người về thế giới nấm.
Cách chúng tôi có thể thay đổi suy nghĩ về chất thải thực sự là gì, về thế giới bền vững và nền kinh tế tuần hoàn.
Nathan vui mừng khi thấy hiệu ứng lan tỏa mà cộng đồng kinh doanh của anh mang lại cho xã hội.
Bên cạnh việc tác động tích cực đến môi trường, Nấm Mushroom còn cam kết tuyển dụng những người có năng lực khác nhau để giúp họ hòa nhập tốt hơn với xã hội.
Nathan cũng có kế hoạch mở rộng công ty của mình trong năm tới và nhân rộng mô hình kinh doanh này sang các thành phố khác ở Lisbon và nhiều nước khác trên thế giới.